Tre và điện mặt trời cho du lịch bền vững. Đây là chủ đề của hội thảo do Trường Đại học Xây dựng phối hợp với Trường Đại học Leuven của Vương quốc Bỉ tổ chức tại Hà Nội.
Bên cạnh tiềm năng về tre và điện mặt trời, Việt Nam cũng là một điểm đến hấp dẫn về du lịch và lĩnh vực đã và đang rất phát triển tại đây, với ngày càng nhiều các công trình xây dựng phục vụ du lịch được mọc lên.
Hội thảo được tổ chức nhằm kêu gọi cộng đồng đẩy mạnh sử dụng vật liệu tre và điện mặt trời vào việc xây dựng các công trình du lịch nhằm mục đích thúc đẩy xây dựng xanh và du lịch xanh.
Đồng thời góp phần nâng cao nhận thức của cộng đồng và phổ biến rộng rãi các kiến thức và kinh nghiệm trong sử dụng tre và ứng dụng kỹ thuật thu năng lượng mặt trời trong xây dựng các công trình phục vụ du lịch.